Vùng biển từ Bình Định đến Ninh Thuận và từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Từ đêm nay gió mạnh dần lên mức cấp 6, giật cấp 7, cấp 8 khiến cho biển động.
Với khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa có mưa vài nơi.
Gió hướng đông bắc với cường độ mạnh ở mức cấp 5.
Các tỉnh miền Bắc nằm trong khối không khí lạnh khô nên lúc này trời đã có nắng.
Trong khi nhiệt độ ngoài trời còn thấp dưới 21 độ mang tới cảm giác rét nhẹ.
Ngày hôm nay nền nhiệt ở miền Bắc sẽ tăng dần theo thời gian.
Đến tầm 10 giờ sáng, nền nhiệt ở hầu khắp Bắc Bộ đều cao trên mức 24 độ.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay trên toàn miền Bắc phổ biến từ 25 cho đến 28 độ.
Tuy nhiên cũng do nằm sâu trong khối không khí lạnh mà miền Bắc trời sẽ hanh khô.
Độ ẩm không khí trong ngày thấp dưới 60.
Ở miền Trung trong ngày hôm nay, ở khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình, trời sẽ có nắng về chiều.
Trong khi ở khu vực từ Quảng Trị cho đến Quảng Ngãi vẫn còn có mây nhiều.
Nhưng mưa thì cũng chỉ xuất hiện lác đác ở một vài nơi.
Còn ở khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận trời đã có nắng từ sớm.
Vì thế nền nhiệt trong ngày hôm nay ở khu vực này khá cao, trong khoảng từ 27 cho đến 30 độ.
Ở miền Nam lúc này, Nam Bộ và Tây Nguyên đều đang có nắng nhẹ.
Tình trạng nắng giáo sẽ duy trì tại Nam Bộ và Tây Nguyên đến khoảng 15 giờ chiều.
Sau 15 giờ, Nam Bộ và Tây Nguyên có mưa rông trở lại nhưng diện mưa không nhiều, ở mức giải rác.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên hôm nay sẽ phổ biến từ 27 cho đến 30 độ.
Với các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ từ 30 cho đến 33 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.